Sản phẩm chè của Lào Cai ngoài cung cấp cho thị trường nội địa thì phần lớn tham gia xuất khẩu.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu chè chủ yếu ở dạng thô, chưa có chế biến sâu nên giá thành còn thấp.
Khi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.
Đã mở ra cơ hội lớn cho cây chè ở vùng cao đến với thị trường hơn 500 triệu dân này tại châu lục này.
Là một trong 10 đơn vị sản xuất chè trên địa bàn tỉnh Lào Cai, có đến 90% lượng chè của công ty cổ phần chè Thanh Bình được xuất khẩu.
Tuy nhiên, chè xuất khẩu chỉ ở dạng khô, ít chế biến, nên giá xuất khẩu chỉ giao động từ 2,2 đến 2,3 đô la Mỹ mỗi kg.
Hơn 420 hectare chè của hợp tác xã chè hữu cơ Bản Liền hầu hết được xuất khẩu sang châu Âu.
Nhưng theo quy định, khi có chỉ dẫn địa lý thì mới đáp ứng được yêu cầu nhận diện và đánh giá sản phẩm trên quy mô toàn cầu.
Chúng tôi hình thức là về góc độ nhà máy thì chúng tôi đo máy VGS là giám sát và chụp vệ tinh.
Thứ hai là chúng tôi có các tổ nhóm trưởng và giám sát chéo.
Thứ ba là góc độ thì giữa thành viên hợp tác xã và nhà máy và thường xuyên là đi kiểm tra các nương chè.
Nếu chúng tôi chụp vệ tinh số mà ngẫu nhiên trên đồi chè có hiện tượng chuyển màu hoặc người dân báo cho nhà máy hộ này phun cái gì đó.
Chúng tôi sẽ kiểm tra và lấy mẫu đất và mẫu đá cái vườn đó xét nghiệm luôn lập tức.
Tỉnh Lào Cai hiện có gần 6.000 hectare chè với sản lượng khoảng 6.000 tấn một năm.
Thực tế cho thấy sản phẩm chè của Lào Cai còn nghèo nàn về chủng loại, chất lượng mẫu mã nên thiếu sức cạnh tranh trên thị trường, nhất là các thị trường cao cấp.
Đây là những thách thức đặt ra đối với cả doanh nghiệp, người dân và cơ quan quản lý tại địa phương.
Trước hết là các doanh nghiệp sẽ phải vượt qua được cái yêu cầu bắt buộc về rào cản kỹ thuật như là an toàn thực phẩm, dán nhãn.
Thế rồi cái môi trường sản xuất kinh doanh của châu Âu quy định. Cái này thì.
Châu Âu quy định rất là chặt chẽ, thế và hàng hóa Việt Nam phải hoàn thiện rất nhiều về cái chất lượng, thế rồi để đảm bảo vượt qua được rào cản này.
Cây chè sẽ cần thời gian 3 năm thực hiện các quy trình canh tác bảo đảm các tiêu chuẩn để có thể tham gia vào thị trường châu Âu và toàn cầu.
Việc áp dụng quy trình chăm sóc theo chuẩn quốc tế là cần thiết để trong thời gian sớm nhất trên thị trường cao cấp của thế giới có sản phẩm chè được sản xuất ở vùng cao của Việt Nam.